Nhằm đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại trong nước, kích thích tiêu dùng nội địa.
Bảo đảm cung ứng hàng hóa, ổn định thị trường, Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội.
Phối hợp với hộ nông dân các huyện Phúc Thọ, Phú Xuyên, Quốc Oai và một số doanh nghiệp.
Đã tổ chức phiên giao dịch trưng bày giới thiệu và quảng bá các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề.
Năm 2011, được sự quan tâm của thành phố Hà Nội, Hợp tác xã Phú An được đầu tư một hệ thống rau an toàn.
Cả về cơ sở hạ tầng lẫn khoa học kỹ thuật.
Người dân Phú An đã áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất rau an toàn.
Cung ứng ra thị trường Hà Nội và được đón nhận.
Quá trình sản xuất để được công nhận thì nông dân chúng tôi đã áp dụng cái quy trình sản xuất rau an toàn.
Đã được Chi cục Bảo vệ thành phố hướng dẫn về cái cách chăm sóc.
Và từ cái khâu sản xuất bắt đầu.
Khâu chăm bón cho đến khi thu hoạch là đảm bảo cái tiêu chuẩn tiêu chí rau an toàn.
Để một sản phẩm nông sản an toàn đến được với người tiêu dùng.
Nhiều hoạt động quảng bá và giới thiệu thông qua các phiên giao dịch.
Sáng 16 tháng 11 năm 2018, Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị hộ nông dân.
Của huyện Quốc Oai, Ba Vì, Chương Mỹ, Phúc Thọ, Phú Xuyên để giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu.
Như bưởi Phúc Thọ.
Cà dầm tương và các loại rau an toàn đến người tiêu dùng thủ đô. Năm 2018 này thì chúng tôi là kế thừa những cái kết quả của những cái phiên giao.
sáng mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười tám trung tâm trợ giúp nông dân hà nội đã phối hợp với các doanh nghiệp
Đã xuất khẩu được kết nối để các doanh nghiệp xuất khẩu đi ra các thị trường trong nước ngoài.
Như là tại Cộng hòa Liên bang Nga, cũng như là có những cái sản phẩm năm nay là nhãn muộn của Quốc Oai.
Cũng đã xuất khẩu được sang Mỹ. Đấy là cái điều tín hiệu rất là đáng mừng.
Qua những phiên giới thiệu giao dịch như thế này là một cơ hội để kết nối giữa người tiêu dùng.
Với người nông dân, đặc biệt là các doanh nghiệp, các đơn vị tổ chức thu mua.
Để tiêu thụ sản phẩm, để kết nối, cũng như trên cơ sở đó sẽ là một điều kiện.
Để người nông dân đầu tư vào sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và tăng tiêu thụ cho người nông dân, nâng cao đời sống.